Thưa quý vị, nóng bức vẫn là trạng thái thời tiết chủ đạo ở miền Bắc và miền Trung trong ngày hôm nay.
Nhất là vào buổi trưa chiều.
Không khí oi bức, nhiệt độ cao nhất trong ngày có thể lên đến 36, thậm chí 37 độ C.
Vâng, nắng nóng như vậy thì ở nhà là lý tưởng, nhất là trong bối cảnh giãn cách vì dịch bệnh như thế này.
Những ngày ở nhà thì ngoài thời gian làm việc, quý vị có thể cùng với các thành viên trong gia đình.
Dọn dẹp nhà cửa, chăm sóc vườn cây, vừa để vận động cơ thể.
Mặt khác lại tạo được không gian sống lành mạnh và rất tốt cho sức khỏe.
Thêm một điều nữa đó là nhà cửa sạch sẽ sẽ giúp chúng ta cảm thấy dễ chịu hơn.
Khi hạn chế tối đa ra ngoài đường nếu không cần thiết.
Và tất nhiên, nhà thoáng thì lượng điện tiêu thụ cũng được tiết kiệm hơn.